Hàng trăm người dân đã đổ về vùng vực rào, thôn Bắc Sơn, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Để tham dự lễ hội đánh cá truyền thống Đồng Hoa.
Đây là lễ hội dân gian được tổ chức thường niên mỗi năm một lần khi người dân hoàn tất thu hoạch mùa màng.
Nơi diễn ra lễ hội nằm dưới chân dãy Hồng Lĩnh, có chiều dài hơn 1 km với diện tích khoảng 30 hectare.
Đây là khu vực có nhiều loại cá nước ngọt sinh sống.
Làng lập ra quy định có ban quản lý, có người tuần tra canh gác ngày thường xuyên.
Không cho người dân đến đây đánh bắt cá trước khi lễ hội diễn ra.
Mặc dù lễ hội đánh cá Đồng Hoa đã không còn giữ được vẹn nguyên các nét truyền thống như xưa.
Nhưng chính quyền và bà con nơi đây vẫn duy trì vào các ngày chủ nhật trung tuần tháng 5 âm lịch hàng năm.
Để bà con xa quê có điều kiện tham gia.
Lễ hội bắt đầu từ lúc 7 giờ sáng và kết thúc vào 10 giờ sáng cùng ngày.